Đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với tỉnh ủy tỉnh Bình Thuận.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, gắn với chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Kết quả công tác quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 67 khóa 12 của Đảng.
Phát biểu ý kiến kết luận tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương Đảng bộ tỉnh Bình Thuận.
Trong việc tổ chức, quán triệt, triển khai thực hiện các nghị quyết của Trung ương liên quan đến công tác tư tưởng của Đảng.
Đồng chí đề nghị trong quá trình thực hiện các nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị 05.
Cần nghiên cứu cụ thể hóa trong điều kiện.
Trực tiếp của tỉnh, cần soi dọi mình vào trong 27 biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong tự kiểm điểm, tự phê bình và phê bình.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận cần quan tâm chỉ đạo, phát huy vai trò của công tác tuyên giáo.
Công tác tư tưởng trong thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Phải nắm chắc tư tưởng của nhân dân, dư luận xã hội, kịp thời đấu tranh ngăn chặn các biểu hiện sai trái.
Lệch lạc mà sẽ dẫn tới suy thoái về tư tưởng chính trị, lối sống.
Phát huy vai trò nêu gương của cán bộ đảng viên các cấp, nhất là của người đứng đầu rất cần thiết.
Nâng cao chất lượng công tác tuyên giáo ở tất cả các nhiệm vụ.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát của Đảng đối với việc học tập triển khai các nghị quyết của Trung ương.